Vừa rồi là những nội dung chính sẽ có trong chương trình An ninh 24 giờ ngày hôm nay.
Mở đầu chương trình sẽ là thông tin cập nhật về tình hình dịch bệnh COVID-19.
Bệnh viện Giã chiến Hòa Vang, thành phố Đà Nẵng.
Đã làm thủ tục xuất viện cho 10 bệnh nhân mắc COVID-19 đầu tiên chữa trị tại đây.
Như vậy là Đà Nẵng đã có 15 bệnh nhân mắc COVID-19 được chữa khỏi.
Trong số 10 bệnh nhân xuất viện, bệnh nhân lớn nhất 59 tuổi, nhỏ nhất 8 tháng tuổi.
Đã được xét nghiệm và sàng lọc kỹ lưỡng.
Các bệnh nhân xuất viện trong tình trạng lâm sàng, không có biểu hiện ho sốt, khó thở.
Và âm tính từ 3 đến 5 lần với SARS-CoV-2.
Trong 10 ca xuất viện này có những bệnh nhân bình thường, nhưng có một số bệnh nhân bị những bệnh nền.
Và phải nói là cái sự nỗ lực của tập thể ngành y tế Đà Nẵng.
Và trung ương đã dồn sức về bệnh viện Đà Nẵng, về bệnh viện Hòa Vang.
Để chúng tôi có thể tập trung cứu chữa và chữa khỏi.
Cho các bệnh nhân, 10 bệnh nhân được xuất viện lần này.
Và còn hơn 170 bệnh nhân cũng sẽ được tiếp tục nhận được cái sự cung cấp những cái dịch vụ y tế tốt nhất.
Và cái phác đồ điều trị phù hợp nhất.
Để có thể giúp cho người dân Đà.
Nẵng đảm bảo an toàn trong điều trị tại bệnh viện cũng như là khi xuất viện.
Các bệnh nhân sau khi xuất viện sẽ được xe y tế trở về địa phương.
Và tiếp tục cách ly 14 ngày tại nhà dưới sự giám sát của Bộ Y tế.
Trước đó, Bệnh viện Phổi Đà Nẵng cũng đã làm thủ tục xuất viện cho 5 bệnh nhân mắc Covid-19.
Như vậy, tính từ thời điểm dịch Covid-19 bùng phát trở lại ngày 24 tháng 7 đến nay.
Các cơ sở y tế tại Đà Nẵng đã điều trị khỏi.
Và cho xuất viện 15 bệnh nhân mắc Covid-19 trên địa bàn.
Vào sáng nay tại Hà Nội, Công đoàn Công an Nhân dân đã tổ chức lễ tiếp nhận số trang thiết bị y tế.
Do Trung ương Hội Chữ thập đỏ Việt Nam và các đơn vị trong khối thi đua công đoàn ngành Trung ương ủng hộ.
Nhằm hỗ trợ các cán bộ chiến sĩ, đoàn viên công đoàn Công an Nhân dân.
Đang làm nhiệm vụ tại Bệnh viện 199 Bộ Công an.
Bệnh viện 199 Bộ Công an đóng quân trên địa bàn.
Thành phố Đà Nẵng, khi dịch bệnh bắt đầu bùng phát từ ngày 25 tháng 7 năm 2020.
Bệnh viện 199 đã tiếp nhận một ngày hơn 400 bệnh nhân.
Từ Bệnh viện Đa khoa Đà Nẵng sang điều trị tại đây.
Hiện nay, Bệnh viện 199 Bộ Công an đang theo dõi cách ly 315 ca.
Nên lúc nào cũng trong tình trạng quá tải.
Các trang thiết bị y tế bảo vệ như khẩu trang y tế, nước sát khuẩn.
Và đồ bảo hộ cho các y bác sĩ đang thiếu rất nhiều.
Tiếp nhận số trang bị y tế từ lãnh đạo Trung ương Hội Chữ thập đỏ Việt Nam.
Lãnh đạo công đoàn ngành trung ương như Công đoàn Bộ Quốc phòng, Bộ Y tế, Bộ Công Thương.
Đại diện lãnh đạo Cục Công tác Đảng, Công tác Chính trị.
Và đại diện Công đoàn Công an Nhân dân.
Đã chân thành cảm ơn lãnh đạo Trung ương Hội Chữ thập đỏ Việt Nam.
Lãnh đạo các đơn vị trong khối thi đua công đoàn ngành trung ương.
Đã luôn quan tâm hỗ trợ, đồng hành cùng lực lượng công an nhân dân nói chung.
Và Công đoàn Công an Nhân dân nói riêng.
Đồng thời khẳng định sẽ chuyển số quà trên một cách sớm nhất.
Tới Bệnh viện 199 Bộ Công an để làm tốt công tác phòng chống dịch COVID-19.
Tiếp sau đây mời quý vị và các bạn cùng đến với trường quay phía Nam.
Để cập nhật nhiều thông tin đáng chú ý khác trong bản tin Nhịp sống 24 trên 7.
Kim Thảo xin kính chào quý vị đang theo dõi bản tin nhịp sống 24 trên 7.
Kính thưa quý vị, ngày 13 tháng 8 qua công tác nắm địa bàn.
Đội cảnh sát kinh tế công an quận 4 tp hcm đã phát hiện và thu giữ.
Một số lượng lớn khẩu trang y tế không rõ nguồn gốc.
Tại kho hàng của một công ty cung cấp thiết bị y tế.
Tại thời điểm kiểm tra kho hàng của công ty trách nhiệm hữu hạn thiết bị y tế Thành Đạt.
Địa chỉ tại số 1 Trương Đình Hợi, phường 18, quận 4.
Do Lý Thành Quân sinh năm 1982, ngụ phường Nguyễn Cư Trinh, quận 1 làm giám đốc.
đã phát hiện trên 500 khẩu trang không có hóa đơn chứng từ.
Đang được chứa tại kho để chuẩn bị bỏ vào các vỏ hộp của các hãng sản xuất khẩu trang.
Đang được ưa chuộng trên thị trường.
Qua công tác đấu tranh, Quân khai nhận số khẩu trang trên.
Mua của công ty Thái Bình Dương, ấp Mỹ Hòa 4, đường Xuân Thới 21, xã Xuân Thới Đông, huyện Hóc Môn.
Với giá 500 triệu đồng.
Khi người của công ty Thái Bình Dương giao hàng cho Quân tại kho Trương Định Hợi.
Thì bị công an quận 4 kiểm tra phát hiện.
Ngoài ra tại kho hàng, công an cũng phát hiện 200 thùng khẩu trang hiệu Asian.
Và một số khẩu trang không có nhãn hiệu khác.
Kèm theo vỏ hộp khẩu trang các loại mua từ Hà Nội không có hợp đồng hóa đơn chứng từ.
Đội cảnh sát kinh tế công an quận 4 đã tiến hành lập biên bản ghi nhận vụ việc.
Niêm phong toàn bộ số khẩu trang cùng nhiều vỏ hộp khẩu trang các loại để tiếp tục xác minh làm rõ.
Cũng trong ngày 13 tháng 8, Công an thị xã Hồng Ngự, tỉnh Đồng Tháp cho biết.
Vừa bắt quả tang tụ điểm đá gà và lắc tài xỉu, thu giữ trên chiếc bạc chiếu bạc 42 triệu đồng.
Cùng nhiều tang vật khác.
Vào lúc 11 h 40 phút ngày 13 tháng 8, qua công tác kiểm tra, công an thị xã Hồng Ngự đã bắt quả tang điểm đá gà.
Và lắc tài xỉu ăn thua bằng tiền tại ấp An Phước, xã An Bình A, thị xã Hồng Ngự, tỉnh Đồng Tháp.
Bắt giữ 24 đối tượng tham gia.
Tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ 42 triệu đồng tiền tăng vật, một bộ lắc tài xỉu.
Hai con gà trống đá và một số tăng vật có liên quan.
Ngoài ra thu giữ trên người các đối tượng hơn 50 triệu đồng.
Các đối tượng liên quan vụ việc đã được đưa về cơ quan công an làm việc.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ xử lý theo quy định.
Công an huyện Lai Vung, tỉnh Đồng Tháp cho biết, qua công tác phối hợp với công an thành phố Sa Đéc.
Mới đây đã bắt giữ đối tượng vận chuyển hơn 4.000 gói thuốc lá ngoại nhập lậu.
Đến trưa ngày 10 tháng 8, qua công tác nghiệp vụ, công an huyện Lai Vung, tỉnh Đồng Tháp.
Phát hiện ô tô tải mang biển kiểm soát 66C 62269 do Phạm Hoàng Nam sinh năm 1994.
ngụ ấp Hiệp Thuận, xã Hòa Bình, huyện Trà Ôn, tỉnh Vĩnh Long điều khiển.
Chở theo thuốc lá điếu nhập lậu chạy về hướng thành phố Sa Đéc.
Nên đã tiến hành truy đuổi và phối hợp cùng công an thành phố Sa Đéc.
Bắt quả tang ngay khi xe đậu vào kho.
Tại hiện trường kiểm tra phía sau thùng xe ô tô, lực lượng công an đã phát hiện hơn 3.200 bao thuốc lá điếu các loại.
Các thương hiệu như Scott, Hero, Jet.
Tiếp tục kiểm tra trong kho hàng, lực lượng công an phát hiện hai bao tải màu trắng có chứa 1.000 bao thuốc lá hiệu Scott.
Qua làm việc với lực lượng công an, Phạm Hoàng Nam khai nhận.
Đang làm thuê tại kho bách hóa của ông Tống Văn Long.
Sinh năm 1969, ngụ số 97 khóm 2 phường 2 thành phố Sa Đéc, tỉnh Đồng Tháp.
Và được vợ ông Long là bà Trang đưa tiền cho lái ô tô tải đến chợ Long Hậu, huyện Lai Vung, tỉnh Đồng Tháp nhận hàng.
Là thuốc lá điếu nhập lậu từ một người phụ nữ.
Khi đang cùng Lê Nhật Duy bốc dỡ hàng từ xe vào kho thì bị bắt quả tang.
Cơ quan công an đã tiến hành niêm phong và tạm giữ toàn bộ tăng vật.
Cùng phương tiện nêu trên để xác minh làm rõ vụ việc cũng như xử lý theo quy định của pháp luật.
Kính thưa quý vị, gần 3 năm nay, công trình xây dựng khu dân cư ở phường Phú Thuận, quận 7, tp Hcm.
Trong quá trình thi công đã làm ảnh hưởng nghiêm trọng đến khu nhà lân cận.
Dù đang chờ xử lý của tòa án, công trình này vẫn tiếp tục xây dựng.
Gây sụp lún nhà xưởng, đe dọa đến tính mạng của người dân sống và làm việc tại khu vực này.
Cụ thể, năm 2017, trong quá trình thi công dự án khu dân cư Lasaka tại số 89 Hoàng Quốc Việt, phường Phú Thuận, quận 7.
Công ty cổ phần An Gia Phú Thịnh có trụ sở tại quận 3 tp hcm.
Cùng đơn vị thi công đã cho đào móng tầng hầm khá sâu xuống lòng đất.
Nên gây ảnh hưởng đến nhà xưởng sản xuất gia công kính xây dựng của công ty trách nhiệm hữu hạn An Đại Hưng.
Nhà xưởng trên diện tích 2.000 m hai được xây kiên cố mà gần như bị tan hoang.
Với hiện tượng trồi đất, sụt lún nghiêm trọng, tường nứt toát, nhiều chỗ bị ngã đổ.
Sản phẩm sản xuất ra bị hư hỏng, đặc biệt là sự an toàn tính mạng của khoảng 20 công nhân làm việc tại xưởng đang bị đe dọa.
Từ cái việc sụt lún đó nó dẫn tới là hệ thống thoát nước bị đường dây điện bị đứt, chập điện làm cháy máy nữa.
Bên họ đã đồng ý cái chuyện gây thiệt hại cho bên này nhưng mà họ chưa đưa được ra cái biện pháp để mà hòa giải thỏa đáng.
Tính tới hiện nay thì hàng hóa mà thiệt hại nó đã hơn 5 tỷ đồng rồi.
Chưa kể là máy móc thiết bị và phần xây dựng lại nhà xưởng.
Cũng sợ chứ, bởi vì bây giờ là bên.
Công trình ảnh hưởng nặng như vậy là không biết là nó xảy ra sự cố gì đột ngột không.
Bây giờ thì chủ yếu là bây giờ yêu cầu muốn công ty giải quyết cái bên công trình là sửa chữa nhà xưởng cho lại cho an toàn.
Sau nhiều lần thương lượng hòa giải tại Ủy ban nhân dân phường Phú Thuận.
Chủ đầu tư và đơn vị thi công vẫn không thực hiện việc bồi thường thiệt hại và khắc phục hậu quả cho công ty An Đại Hưng.
Quá bức xúc, vào tháng 5 năm 2020, công ty An Đại Hưng đã nộp đơn khởi kiện vụ việc đến Tòa án Nhân dân quận 3.
Ngày 8 tháng 6.
Tòa án đã có quyết định biện pháp khẩn cấp tạm thời số 185 2020 QD BBK CTT.
Nội dung cấm các cá nhân tổ chức thực hiện hành vi thi công công trình chung cư và hầm mở rộng thuộc dự án Lasaka.
Tuy nhiên, đến ngày 15 tháng 6, Tòa án Nhân dân quận 3 lại có quyết định số 197 2020 QD PBK CTT.
Với nội dung phong tỏa số tiền 3 tỷ đồng của công ty An Gia Phú Thịnh theo quy định tại điều 136 của Bộ luật Tố tụng dân sự.
Thay cho quyết định số 185/2020 QD PPK CTT trước đó.
Được biết số tiền 3 tỷ đồng này, công ty An Gia Phú Thịnh nộp vào tài khoản là để cam kết số tiền bồi thường cho công ty An Đại Hưng.
Để tìm hiểu rõ hơn và có câu trả lời chính xác về vấn đề này, phóng viên truyền hình Công an Nhân dân đã liên hệ với công ty An Gia Phú Thịnh.
Tuy nhiên, nhân viên tại công ty đã đưa ra nhiều lý do nên đến nay phóng viên vẫn chưa được gặp người đại diện của công ty.

Mong muốn của công ty chúng tôi là được khắc phục lại cái sự cố là thiệt hại của chúng tôi để trở lại y như lúc chưa bị thiệt hại thôi.
Tức là nhà xưởng sửa lại như hiện trạng ban đầu, máy móc thiết bị sửa lại cho nó chạy hoạt động hoàn thiện, hàng hóa đã bị hư thì phải đền bù.
Đó là cái mong muốn hiện tại của công ty chúng tôi.
Trong quá trình giải quyết tại tòa án thì tòa án cũng có thể áp dụng các biện pháp khẩn cấp tạm thời.
Không dùng biện pháp khẩn cấp tạm thời mà tiếp tục để cái việc xây dựng đó.
Thì chủ cái sở hữu công trình xây dựng trong quá trình tiến hành tố tụng có quyền liên tục cập nhật tình trạng sụt lún, tình trạng hư hỏng của công trình.
Để bổ sung cho tòa về mức độ thiệt hại của mình.
Và trong quá trình xử lý ở tòa, kể cả ở tòa mà cái việc mà xảy ra sự cố mà gây đe dọa đến tính mạng sức khỏe con người thì tùy theo mức độ.
Cái việc vi phạm đó nó có thể có dấu hiệu về mặt hình sự.
Qua vụ việc này, mong rằng các cơ quan chức năng cần sớm có biện pháp.
Quyết triệt để nhằm bảo vệ quyền lợi chính đáng cũng như an toàn về sức khỏe tính mạng cho người dân ở đây.
Đảm bảo tình hình an ninh trật tự tại địa phương.
Kính thưa quý vị, chiều ngày 13 tháng 8, chuyến bay đầu tiên vận chuyển hành khách bị mắc kẹt ở Đà Nẵng về thành phố Hồ Chí Minh.
Có số hiệu là VN7121 của Vietnam Airlines chở 297 hành khách đã hạ cánh an toàn tại sân bay Tân Sơn Nhất lúc 16 giờ.
Hành khách trên máy bay chủ yếu là du khách, bao gồm nhiều trẻ em.
Hành khách, phi hành đoàn được trang bị bảo hộ y tế toàn thân, nhân viên phục vụ mặt đất cho chuyến bay cũng được trang bị bảo hộ y tế kỹ lưỡng.
Toàn bộ hành khách phải kiểm tra sức khỏe, khai báo y tế và đo thân nhiệt trước khi lên máy bay.
Các dịch vụ được tối giản để hạn chế tiếp xúc nhiều lần, phòng tránh nguy cơ lây nhiễm dịch bệnh.
Sau khi hạ cánh, các hành khách phi hành đoàn được tổ chức đi cách ly theo quy định.
Vietnam Airlines thực hiện vệ sinh khử khuẩn máy bay, trang thiết bị phục vụ mặt đất ngay sau chuyến bay bằng hóa chất đáp ứng tiêu chuẩn quốc tế. Kính thưa quý vị.
Phấn đấu bàn giao đất khu vực Nhà Bè cho dự án chống ngập trong tháng 8 và nỗ lực để thành phố không trở lại đỉnh dịch Covid-19.
Là những nội dung nổi bật mà Bí thư Thành ủy Nguyễn Thiện Nhân nhấn mạnh tại hội nghị trực tuyến sơ kết đợt 2.
Phong trào thi đua 200 ngày chào mừng Đại hội Đảng bộ các cấp nhiệm kỳ.
Tiến tới Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13, giai đoạn từ ngày 1 tháng 5 đến ngày 30 tháng 7 năm 2020 diễn ra vào sáng nay ngày 13 tháng 8.
Trong đợt thi đua này, thành phố đã quyết liệt triển khai các biện pháp phòng chống dịch bệnh Covid-19 kịp thời, linh hoạt, kiên quyết.
Không để dịch bùng phát, hạn chế tối đa mức độ lây lan ra cộng đồng.
Trước làn sóng thứ hai của dịch bệnh, từ ngày 25 tháng 7, thành phố đã tổ chức hoạt động kiểm dịch y tế tại ga quốc nội sân bay Tân Sơn Nhất và ga xe lửa.
Đối với chuyến bay, chuyến tàu từ Đà Nẵng, giám sát người đến từ Đà Nẵng kể từ ngày 1 tháng 7 năm 2020.
Tiếp nhận gần 52.000 người đến khai báo y tế, lấy mẫu xét nghiệm cho hơn 51.000 người, trong đó có gần 46.000 mẫu có kết quả âm tính.
Chúng ta hiện nay thì có 10 người đang điều trị, bình quân là 1 triệu dân có một người bị thôi, nhưng không được chủ quan. Lúc cao nhất thành phố có 42 người. Như vậy chúng ta phải phấn đấu là kiềm hãm cái này. Nước ngoài về kiểm soát ngay. Ở trong nước nếu có người liên quan là khoanh vùng ngay, dập ngay để không phấn đấu, đừng để cho cái này nó vượt trở lại mức 42. Do ảnh hưởng của dịch Covid-19, số doanh nghiệp giải thể tăng 11%, số doanh nghiệp tạm ngưng tăng 40% so với cùng kỳ. Bí thư Thành ủy Nguyễn Thiện Nhân cho rằng phải quan tâm.
lúc cao nhất thành phố có bốn mươi hai người nên chúng ta phải phấn đấu kiềm hãm thế này

để không phấn đấu đừng để cho cái này nó vượt trở lại mức bốn mươi hai
do ảnh hưởng của dịch covid mười chín số doanh nghiệp giải thể tăng mười một số doanh nghiệp tạm ngưng tăng bốn mươi so với cùng kỳ
bí thư thành ủy nguyễn thiện nhân cho rằng phải quan tâm đến chính sách hỗ trợ

Chi phối khoảng độ 17% diện tích thành phố thôi, nhưng mà có thể giúp.